Về người và tài sản. Tính đến chiều tối ngày hôm qua thì mưa lũ đã làm 14 người thiệt mạng, trong đó tại Lai Châu có 11 người và tại Hà Giang có 3 người. Ngoài ra còn có 11 người mất tích và 7 người bị thương. Toàn bộ 11 người mất tích và 7 người bị thương đều trú tại tỉnh Lai Châu.
Số người thiệt mạng lớn nhất chủ yếu tập trung ở huyện Sìn Hồ, huyện vùng núi cao của tỉnh Lai Châu.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm 150 nhà dân bị đất đá trôi sạt vào trong nhà, hơn 5.000 con gia cầm.
Gần 450 hectare lúa hoa màu và hơn 40 công trình thủy lợi nước sinh hoạt bị cuốn trôi, vùi lấp.
Thiệt hại nặng nề nhất là về giao thông khi 4 cây cầu treo và cầu bê tông bị lũ cuốn trôi.
Các tuyến quốc lộ 32, 4D, 4H, 279 và các tuyến tỉnh lộ, đường liên xã liên bản đều bị sạt lở nghiêm trọng.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính hơn 110,6 tỷ đồng.
Dự kiến sáng nay tỉnh Lai Châu sẽ huy động thêm lực lượng để tiếp tục tìm kiếm những người bị mất tích do sạt lở tại huyện Sìn Hồ.
Và đêm qua, việc tìm kiếm những người bị mất tích do sạt lở tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu không thể thực hiện được.
Trời tiếp tục đổ mưa lớn và khu vực này lại không có điện.
Các lực lượng công an, quân đội đã có mặt tại địa bàn từ đêm, tuy nhiên mới chỉ xác định được vị trí của lán sạt lở.
Dự kiến sáng nay tỉnh Lai Châu sẽ huy động thêm lực lượng để tiếp tục tìm kiếm.
Đồng thời địa phương cũng đang kiểm tra, rà soát, di rời khẩn cấp các hộ có nguy cơ bị lũ quét, sạt lở đến nơi an toàn.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ việc hai nữ sinh tử vong tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Sáng ngày hôm qua, Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đang hoàn tất hồ sơ, thủ tục để tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 6 đối tượng quá khích về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào đêm 19 tháng 6, trên địa bàn xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên xảy ra vụ việc hai nữ sinh tử vong.
Hai nạn nhân được xác định là Nguyễn Thị Trà, 12 tuổi và Lê Thị Ngọc, 14 tuổi, cùng trú tại huyện Yên Mỹ.
Vì không đồng ý với kết quả điều tra của lực lượng chức năng, đêm 20 tháng 6, gia đình của một trong hai nạn nhân đã mang quan tài đến cổng trụ sở Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, yêu cầu lực lượng chức năng làm rõ việc nạn nhân tử vong.
Người thân của nạn nhân còn lại thì đem quan tài đến gần trạm soát vé trên quốc lộ 5.
Đến 5 giờ 45 phút ngày 21 tháng 6, lực lượng công an và chính quyền địa phương đã tổ chức đưa thi thể cháu Trà về trung tâm y tế huyện Văn Lâm để tiến hành khám nghiệm theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình thực hiện, một số đối tượng quá khích đã cố tình chống đối, cản trở lực lượng công an thi hành nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã kiên quyết bắt giữ và điều tra, xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vận chuyển một lượng lớn ma túy mang đi tiêu thụ, hai đối tượng người Lào gồm Phan Sái Lợn Đà La sinh năm 1993 và một đối tượng tên là Can sinh năm 1995 vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Bộ đội Biên phòng và Hải quan phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 8 giờ tối qua, tại khu vực bến xe thành phố Hà Tĩnh, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát Lào có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng trên vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ gồm 200 viên ma túy tổng hợp và 15 bánh cần sa.
Với hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Văn Tiền Anh.
Sinh năm 1991, trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra.
Nhận được tin báo của người dân về việc kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản vào sáng qua, đến khoảng 12 giờ cùng ngày, Công an phường Mỹ Thới xác định được Nguyễn Văn Tiền Anh là đối tượng khả nghi.
Tiến hành kiểm tra nơi Tiến Anh thuê trọ, lực lượng công an phát hiện thu hồi số tài sản trộm cắp cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận ngày 13 tháng 6 còn gây ra vụ cướp giật túi xách của một người phụ nữ.
Bên trong có hai điện thoại di động và trên 1,5 triệu.

đồng và trên một năm triệu đồng tiền mặt